Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố một đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép, đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Bùi Lộc Hảo sinh năm 2000, trú ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong chú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng đã sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình nên Phong đã gọi điện để rủ Trường cùng với một số đối tượng khác đi đòi tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong, trong đó có Hảo, đã chốt cửa khóa Dũng lại rồi hành hung, đe dọa buộc Dũng phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trong vụ án này, trước đó cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong, Hồ Văn Anh Tuấn và Hoàng Nguyên Trường đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản.